Ban tổ chức cuộc thi Hoa hậu biển Việt Nam toàn cầu vừa công bố chính thức khởi động cuộc thi dành cho thiếu nữ Việt Nam trên toàn thế giới.
Đây được coi là sự kiện văn hóa để quảng bá hình ảnh biển đảo Việt Nam.
Theo đó, cuộc thi nhằm chọn ra gương mặt người đẹp đại diện cho Việt Nam cũng như đại diện cho vẻ đẹp biển Việt Nam tham gia cuộc thi sắc đẹp trên đấu trường quốc tế.
Tại vì là trong một bất kỳ một cuộc thi nào cũng thế, thì cái hành trình mà chúng mình đi từ đầu cho đến cuối cuộc thi nó sẽ rất là dài và sẽ làm cho chúng ta tốn rất là nhiều công sức.
Nên là cái điều đầu tiên mà các bạn cần phải đặc biệt chú ý đó chính là sức khỏe.
Cái thứ hai là các bạn hãy cố gắng giữ được cái tự tin cũng như là giữ được cái phong thái thoải mái nhất.
Thì Duyên nghĩ rằng là với những cái yếu tố đó thì các bạn sẽ có thể làm hoàn thành được tốt tất cả những cái hoạt động ở trong cuộc thi và sẽ đạt được cái ngôi vị cao nhất cho chính bản thân mình mong muốn.
Theo ban tổ chức, người đẹp đăng quang ngôi vị Hoa hậu biển Việt Nam toàn cầu 2018 sẽ nhận được số tiền 500 triệu đồng cùng vương miện.
Á hậu 1 nhận 300 triệu đồng kèm hiện vật, Á hậu 2 nhận 200 triệu đồng kèm hiện vật.
Ban tổ chức sẽ bắt đầu nhận hồ sơ dự thi từ ngày 1 tháng 1 năm 2018 đến hết ngày 28 tháng 2 năm 2019.
Vòng sơ khảo diễn ra ở bốn quốc gia Việt Nam, Ba Lan, Mỹ, Australia.
Vòng bán kết cuộc thi dự kiến từ ngày 1 đến ngày

Và vòng chung kết cuộc thi được tổ chức tại Phú Quốc, Kiên Giang, dự kiến từ ngày 21 tháng 4 năm 2000.